Trước Tết Kỷ Hợi năm nay, thành phố Vinh đã đầu tư gần 13 tỷ đồng để trồng thêm hoa cây cảnh.
Và hệ thống đèn led trang trí tại các tuyến đường chính, các vòng xuyến giao thông và khu vực trung tâm của thành phố.
Các tuyến đường được Ủy ban Nhân dân thành phố Vinh chọn làm đường hoa gồm đường Hồ Tùng Mậu, Lê Mao và đường Trường Thi.
Nhiều điểm nhấn được bố trí bắt mắt ở các đường hoa như bản đồ Việt Nam được thể hiện bằng cách sắp xếp các chậu hoa với ba màu sắc.
Thể hiện ba miền của đất nước trước cổng công viên Nguyễn Tất Thành. Lên đây thấy vườn hoa thì thấy khá là bất ngờ, tại vì thành phố Vinh cũng đã có những.
Động thái để cho mọi người cùng lên để check in Tết và nói chung là có rất nhiều hoa cỏ đẹp và hợp với những bộ trang phục như bọn em đang mặc ạ. Ngoài những tuyến đường hoa, tuyến đại lộ Lenin kéo dài từ sân bay Vinh vào trung tâm thành phố Vinh.
Và các tuyến đường chính dẫn về quảng trường Hồ Chí Minh.
Được trang trí đặt mới hệ thống đèn led trị giá hơn 10 tỷ đồng, được điều khiển ánh sáng bằng hệ thống điện tử.
Tự động đã khiến thành phố Vinh thêm lung linh huyền ảo đón chào năm mới.